Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, Tỉnh ủy Thái Nguyên, huyện ủy Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, Công an huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định. Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay, chúng ta cùng gặp lại luật sư Lê Ngọc Sơn, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc.
Mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Lê Ngọc Sơn, cảm ơn luật sư đã tham gia chương trình.
Vâng, chào chị Diệp Vân, chào quý vị khán giả của truyền hình Nhân dân.
Thưa luật sư, công ty bất động sản Thái Hà An nhận chuyển nhượng 836 m2 đất tại một huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong giấy chứng nhận quyền sử dụng đất được cấp năm 2004 có ghi 300 m2 T, 536 m2 vườn.
Sau khi nhận chuyển nhượng, công ty đã làm thủ tục đăng ký biến động đất đai.
Tuy nhiên, văn phòng đăng ký đất đai trả lời, ký hiệu T trong giấy chứng nhận không rõ ý nghĩa là đất gì.
Nên chưa thể thực hiện thủ tục đăng ký biến động đối với diện tích đất này.
Công ty bất động sản Thái Hà An đề nghị luật sư giải thích ký hiệu T trong giấy chứng nhận quyền sử dụng đất có ý nghĩa là gì?
Do nội dung phản ánh của công ty chỉ thể hiện giấy chứng nhận quyền sử dụng đất được cấp trong năm 2000.
Nhưng không thể hiện thời gian cụ thể được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trước ngày 1 tháng 7 năm 2004.
Hay từ ngày 1 tháng 7 năm 2004 trở về sau.
Nên chúng tôi không có cơ sở để trả lời cụ thể về việc ký hiệu loại đất trên giấy chứng nhận đã được cấp.
Tuy nhiên, chúng tôi cung cấp một số thông tin để quý công ty tham khảo.
Việc cấp giấy chứng nhận được thực hiện trong giai đoạn Luật Đất đai năm 1993 có hiệu lực thi hành ngày 27 tháng 7 năm 1995.
Tổng cục Địa chính ban hành quyết định số 499 QĐ-DC quy định mẫu sổ địa chính, sổ mục kê đất.
Sổ cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ theo dõi biến động đất đai.
Trong đó quy định loại đất với mục đích để ở, ký hiệu bằng chữ T.
Tuy nhiên, việc kết luận cụ thể nội dung ký hiệu loại đất chữ T trên giấy chứng nhận đã cấp có phải toàn bộ là đất ở hay không.
Phải dựa trên tình hình triển khai thực hiện công tác đã đăng ký, cấp giấy chứng nhận tại địa phương mới có thể kết luận được.
Việc cấp giấy chứng nhận được thực hiện trong giai đoạn Luật Đất đai năm 2003 có hiệu lực thi hành.
Theo quy định về giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ban hành kèm theo quyết định số 24 ngày 1 tháng 11 năm 2004 của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Quy định về giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và thông tư số 28 ngày 1 tháng 11 năm 2004 của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Về việc hướng dẫn thực hiện thống kê, kiểm kê đất đai và xây dựng bản đồ hiện trạng sử dụng đất thì không có loại đất có ký hiệu chữ T.
Chúng tôi đề nghị công ty nghiên cứu các quy định nêu trên và liên hệ với Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hà Nội.
Để được giải đáp cụ thể.
Thưa luật sư, bà Nguyễn Hương ở thành phố Hà Nội làm việc bán thời gian từ thứ hai đến thứ bảy hàng tuần.
Nhưng lại được ký hợp đồng dài hạn, mức lương bằng 1/2 mức lương tối thiểu quy định cho công việc toàn thời gian.
Bà Hương hỏi bà có phải đóng bảo hiểm xã hội không?
Theo quy định tại điểm A, điểm B, khoản 1, điều 2, khoản 1, khoản 2, điều 21, khoản 1, điều 124 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2000.
Người làm việc theo hợp đồng lao động không xác định thời hạn, hợp đồng lao động xác định thời hạn.
Hợp đồng lao động theo mùa vụ hoặc một công việc nhất định có thời hạn từ đủ 3 tháng đến dưới 12 tháng.
Người làm việc theo hợp đồng lao động theo mùa vụ hoặc một công việc nhất định có thời hạn từ đủ 1 tháng đến dưới 3 tháng.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Căn cứ quy định tại khoản 2 điều 89 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014, điều 21.
Nghị định số 05 ngày 12 tháng Giêng năm 2015 của Chính phủ.
Quy định chi tiết hướng dẫn thi hành một số nội dung của Bộ luật Lao động, tiền lương.
Tháng làm căn cứ đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc đối với người lao động theo chế độ tiền lương do người sử dụng lao động quyết định.
Là mức lương, phụ cấp lương và các khoản bổ sung khác theo quy định của pháp luật về lao động ghi trên hợp đồng lao động.
Trong đó, mức lương theo công việc hoặc chức danh là mức lương trong thang bảng lương do người sử dụng lao động xây dựng.
Theo quy định tại điều 93 Bộ luật Lao động.
Mức lương đối với công việc đơn giản nhất trong điều kiện lao động thời giờ làm việc bình thường không được thấp hơn mức lương tối thiểu.
Vùng do chính phủ quy định. Đối chiếu với quy định nêu trên.
Theo đơn thư từ, bà Hương làm việc theo hợp đồng dài hạn bán thời gian 4 giờ trên ngày từ thứ hai đến thứ bảy.
Hàng tuần với mức lương 1,9 triệu đồng một tháng.
Bằng nửa mức lương tối thiểu vùng tại địa bàn thành phố Hà Nội thì không có căn cứ để đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Theo quy định của pháp luật.
Thưa luật sư, bà Nguyễn Thơm làm việc cho một công ty sửa chữa điện lạnh.
Khi phỏng vấn, công ty cho biết sẽ đóng bảo hiểm xã hội đầy đủ cho người lao động.
Tuy nhiên đến nay bà Thơm vẫn chưa thấy công ty đóng bảo hiểm xã hội. Bà hỏi, công ty làm như vậy có đúng không? Căn cứ Luật Bảo hiểm xã hội và các văn bản hướng dẫn dưới luật, đối tượng.
Bảo hiểm xã hội bắt buộc là người làm việc theo hợp đồng lao động không xác định thời hạn, hợp đồng lao động xác định thời hạn, hợp đồng lao động theo mùa vụ hoặc một công việc nhất định có thời hạn từ đủ 3 tháng đến dưới 12 tháng, kể cả hợp đồng lao động được ký kết giữa đơn vị với người đại diện theo pháp luật của người dưới 15 tuổi theo quy định của pháp luật về lao động. Người làm việc theo hợp đồng lao động có thời hạn từ đủ 1 tháng đến dưới 3 tháng, thực hiện từ mùng 1 tháng 1 năm 2018. Thực hiện theo quy định trên, trường hợp bà làm việc theo hợp đồng lao động có thời hạn từ đủ 1 tháng trở lên thì thuộc đối tượng đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc. Mức lương đóng bảo hiểm xã hội không được thấp hơn mức lương tối thiểu vùng tại thời điểm đóng. Trường hợp người sử dụng lao động không thực hiện đúng pháp.
Luật, tranh chấp về lao động sẽ được giải quyết tại Tòa án Nhân dân theo quy định tại Bộ luật Lao động năm 2012. Vâng, xin cảm ơn luật sư. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây, mời quý vị và các bạn xem nội dung hình ảnh.
Tuần qua, chương trình Hộp thư truyền hình nhận được phản ánh của khán giả ở phường An Phú, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh về tình trạng đinh hình thoi rải đầy trên tuyến đường quốc lộ 1.
Nhiều người dân tham gia giao thông tại đây thường xuyên phải dắt bộ tìm chỗ sửa xe khi phương tiện cán phải đinh.
Được biết, chính quyền địa phương đã lắp biển cảnh báo người dân lưu thông và dùng xe hút đinh mỗi ngày, nhưng tình trạng trên vẫn tiếp tục xảy ra.
Đề nghị cơ quan chức năng nhanh chóng xác minh và có biện pháp xử lý nghiêm các trường hợp cố ý rải đinh theo đúng quy định, đảm bảo an toàn cho các phương tiện lưu thông.
Đây là những hình ảnh từ xã Quang Tiến, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Theo phản ánh, người dân tại đây liên tục đốt rơm rạ khô gần sân bay Nội Bài.
Khói từ các đám cháy có thể làm ảnh hưởng đến tầm nhìn của phi công khi hạ cánh.
Đề nghị các cơ quan chức năng có những phương án, kế hoạch phù hợp để giải quyết nhanh chóng vấn đề này.